Sáng nay, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Kim Seon Ho.
Nhân dịp sang Việt Nam dự đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 11.
Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định Việt Nam coi trọng việc củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Hàn Quốc.
Mong muốn cùng Hàn Quốc làm sâu sắc hơn nữa quan hệ song phương vì lợi ích chung của nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Ghi nhận và đánh giá cao sự quan tâm, hỗ trợ của Hàn Quốc đối với công tác khắc phục hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Đặc biệt là dự án hành động bom mìn vì làng hòa bình Việt Nam Hàn Quốc, nhằm làm sạch những khu vực còn ô nhiễm bom mìn tại Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Kim Son Ho cảm ơn Đại tướng Phan Văn Giang đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh hợp tác quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc ngày càng phát triển bền vững, đóng góp quan trọng vào mối quan hệ giữa hai nước.
Ngài Kim Sun Ho cũng thông báo với Đại tướng Phan Văn Giang kết quả đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 11.
Theo đó, hai bên đã trao đổi thống nhất các định hướng chung nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng song phương trong thời gian tới.
Thưa quý vị, sáng nay, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo điều hành giá.
Xem xét công tác quản lý điều hành giá quý I và định hướng công tác điều hành giá những tháng còn lại của năm hai nghìn.
Từ đầu năm đến nay, thị trường hàng hóa tương đối ổn định. Bình quân quý 1 năm 2024, CPI tăng 3,77% so với cùng kỳ năm 2023.
Thị trường bán lẻ trên đà phục hồi, tính chung quý 1 năm 2024, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng 8,2.
So với cùng kỳ năm trước.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nhấn mạnh, trong quý 2 và những tháng còn lại của năm 2024, áp lực điều hành giá rất lớn do ảnh hưởng của các yếu tố tác động.
Đề nghị các bộ ngành theo dõi sát diễn biến thị trường, không để bị động trong quản lý, điều hành giá, tính toán cặn kẽ thời điểm điều chỉnh giá một số mặt hàng, dịch vụ thiết yếu.
Tiếp tục nghiên cứu, tham mưu các giải pháp liên quan đến thuế, phí để hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Chính phủ về quản lý mặt hàng vàng miếng.
Bảo đảm cung cầu, giá cả hợp lý.
Nghiên cứu đề xuất các giải pháp lâu dài về quản lý mặt hàng vàng, vừa bảo đảm yêu cầu quản lý nhà nước, vừa đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân.
Kiên quyết đấu tranh chống tình trạng thổi giá lợi ích nhóm.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành có liên quan về tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các dự án BOT giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết trong tổng số 140 dự án BOT triển khai trước khi thời điểm luật PPP ban hành thì có 8 dự án có trạm thu phí còn vướng mắc cần xử lý.
Trong đó có hai nhóm khó khăn chính liên quan đến vị trí đặt trạm thu phí, khi một số trạm nằm ngoài phạm vi dự án, một số trạm nằm ở vị trí gây mất an toàn giao thông hoặc không được người dân ủng hộ.
Qua đợt giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào năm 2017, một số trạm được nhận định vị trí bất hợp lý, cần dừng hoạt động.
Thứ hai là khó khăn do sụt giảm doanh thu nghiêm trọng so với phương án tài chính ban đầu mà không có khả năng phục hồi, chủ yếu do địa phương xây dựng tuyến đường tránh.
Một số giải pháp được đưa ra như kiểm toán và đánh giá lại chi phí vận hành trạm, nhà nước hỗ trợ một phần vốn hoặc lãi suất.
Tuy nhiên, luật PPP có hiệu lực từ năm 2020 mới chỉ có cơ chế chi trả rủi ro, không có cơ chế mua lại cho các dự án cũ.
Trong khi đó, các dự án vướng mắc thuộc quản lý của cả Bộ Giao thông Vận tải và địa phương.
Vì vậy, một số ý kiến đề nghị cần xây dựng đề án bảo đảm khung pháp lý chặt chẽ, làm cơ sở giải quyết vướng mắc cho tất cả các dự án này.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo làm rõ những nguyên nhân, đối chiếu với các quy hoạch, quy định thời điểm xây dựng các dự án BOT.
Từ đó đề xuất các giải pháp tháo gỡ để báo cáo cấp có thẩm quyền.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 4, tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Đồng chí Lý Thư Lỗi.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đã tiếp thân mật đồng chí Lê Quốc Minh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và đoàn công tác Báo Nhân dân đang có chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Đồng chí Lý Thư Lỗi nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của đoàn đại biểu báo Nhân dân.
Cho rằng chuyến thăm lần này góp phần hiện thực hóa các nhận thức chung cấp cao.
Nhất là trong lĩnh vực tuyên truyền tư tưởng văn hóa, truyền thông, báo chí, trao đổi lý luận và thực tiễn.
Đồng thời đề nghị hai cơ quan báo đảng của hai nước tăng cường hợp tác thiết thực, mở rộng trao đổi kinh nghiệm.
Tăng cường tuyên truyền về thành tựu phát triển kinh tế xã hội của nhau và quan hệ hữu nghị.
Về phần mình, đồng chí Lê Quốc Minh cảm ơn đồng chí Lý Thư Lỗi, đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước Trung Quốc đã tiếp và làm việc với đoàn.
Đồng chí Lê Quốc Minh cho biết, thời gian qua báo Nhân dân đã có nhiều đổi mới sáng tạo cả về nội dung, hình thức.
Để theo kịp sự phát triển kinh tế xã hội, xu thế công nghệ cũng như thay đổi tư duy của độc giả.
Đồng thời hướng mạnh tới nhóm đối tượng độc giả trẻ, người Việt Nam ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Trở thành cơ quan truyền thông chủ lực, đa phương tiện, đa ngôn ngữ, phát huy vai trò nòng cốt trong việc thúc đẩy hình thành nền tảng hợp tác hệ thống báo đảng ở Việt Nam.
Chiều cùng ngày, đồng chí Đà Trấn, xã trưởng Nhân dân Nhật Báo và đồng chí Lê Quốc Minh đã tiến hành hội đàm.
Hai bên nhấn mạnh vai trò của mỗi tờ báo trong sự nghiệp báo chí cách mạng cũng như công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Trao đổi kinh nghiệm quản trị tòa soạn, liên kết phát triển báo chí với các loại hình truyền thông mới.
Thu hút độc giả trong bối cảnh bùng nổ công nghệ thông tin, nhất trí đẩy mạnh hợp tác, trao đổi giữa lãnh đạo và giữa các ban chuyên môn.
Ấn phẩm, phóng viên, biên tập viên trẻ, đưa mối quan hệ giữa hai tờ báo Đảng Việt Nam Trung Quốc ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Xứng tầm với quan hệ hai đảng, hai nước trong điều kiện hiện nay.